các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin từ cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, sản lượng vận chuyển qua sân bay Nội Bài đang có chiều hướng gia tăng dần.
Vào những ngày cận Tết Nguyên đán, có những ngày sản lượng cất hạ cánh đạt khoảng 385 lượt một chuyến trên một ngày.
Khoảng 120 chuyến bay quốc tế, 265 chuyến bay quốc nội và sản lượng hành khách đạt khoảng 36.000 lượt khách một ngày.
Khách quốc tế và 34 khách quốc nội.
Trung bình các tuần trước đó đạt khoảng 270 lượt chuyến và 26.000 lượt khách.
Theo số liệu thống kê, sản lượng dịp cao điểm Tết Nguyên đán 2022 tăng 15% so với cùng kỳ Tết 2021.
Tuy nhiên vẫn thấp hơn so với nhiều thời điểm trước đây.
Đơn cử ngay đợt dịch cao điểm 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm 2021, sân bay đã phục vụ an toàn 540 lượt chuyến bay và 79.000 khách một ngày.
Cao điểm Tết Nguyên đán 2020, khi chưa có dịch Covid-19, sân bay đã phục vụ 620 lượt chuyến bay và hơn 96.000 khách một ngày.
Đối với giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, kể cả vào các khung giờ cao điểm, sản lượng vận chuyển đều cách xa so với các dịp cao điểm trước đây và không vượt quá năng lực thông qua của sân bay Nội Bài.
Đón trước sự tăng trưởng trở lại của đường bay nội địa cùng với việc khôi phục lại đường bay quốc tế, thường lệ chở khách, sân bay Nội Bài đã xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh, an toàn, chất lượng dịch vụ tổng thể và chi tiết theo từng giai đoạn.
Đồng thời xây dựng và triển khai kế hoạch tăng cường đảm bảo an ninh cấp độ 1 từ ngày 24 tháng 1 đến ngày 11 tháng 2 theo chỉ đạo của Cục Hàng không Việt Nam.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 tại thành phố Hà Nội vẫn còn diễn biến phức tạp, để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, đảm bảo sức khỏe cho hành khách, sân bay Nội Bài tiếp tục thực hiện tăng cường biện pháp.
Bố trí các máy đo thân nhiệt tại các cửa ra vào ga để kiểm soát thân nhiệt của khách trước khi ra vào ga, bố trí máy đo nhiệt độ hồng ngoại kết hợp với khử khuẩn tay tại các điểm kiểm tra an ninh, soi chiếu và cửa ra máy bay.
Tăng cường khử khuẩn đối với các bề mặt thường xuyên tiếp xúc tại nhà ga, đặc biệt là hành lý ký gửi của hành khách đều được khử khuẩn bằng tia UV.
Dán sticker giãn cách tại luồng di chuyển của khu vực quầy thủ tục check-in, gate, điểm kiểm tra an ninh và tại ghế ngồi trong khu vực cách ly.
Điểm cách ly tạm thời cho hành khách nhiễm covid mười chín hoặc nghi nhiễm covid mười chín tại nhà ga.
Tất cả các biện pháp phòng chống dịch đang áp dụng tại cảng đã được các tổ chức quốc tế ghi nhận và đánh giá thông qua việc gia hạn chứng nhận AHA của tổ chức Hội đồng Cảng hàng không quốc tế ACI.
Thông qua việc công nhận Nội Bài là thành viên của sáng kiến hành lang an toàn của Tổng công ty Cảng hàng không quốc tế Incheon.